Liên quan đến vụ việc hàng trăm cây thông bị đầu độc xảy ra tại tiểu khu 460 thuộc thôn 7 xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, Hạt Kiểm lâm huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cho biết, đơn vị đã chuyển hồ sơ cho công an huyện Bảo Lâm để điều tra truy tìm thủ phạm.
Theo điều tra ban đầu của hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm thì diện tích rừng bị triệt hạ hơn 6.000 m2 với 333 cây thông ba lá trên 30 năm tuổi bị đầu độc chết đứng.
Khối lượng gỗ bị thiệt hại khoảng 149 mét khối. Tuy nhiên, ghi nhận thực tế tại hiện trường, số cây thông bị triệt hạ đã chết khô cành còn gấp nhiều lần so với số lượng thống kê ban đầu của cơ quan chức năng.
Toàn bộ cây thông bị chết do các đối tượng khoan lỗ, ken gốc và đào xung quanh chặt rễ rồi đổ thuốc hóa chất đầu độc.
Ngoài số lượng cây thông vừa bị đầu độc thì có hàng trăm cây thông khác đã bị triệt hạ từ lâu còn trơ lại gốc.
Trên những diện tích thông đã bị triệt hạ còn lại gốc đã được các đối tượng trồng bắp, cà phê và cây muồng lên xanh tốt.